Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã đến thăm và làm việc tại hai huyện Trùng Khánh và Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Tại huyện Trùng Khánh, đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với đồn biên phòng Đàm Thủy.
Đồng chí Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương vui mừng trước những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Động viên cán bộ, chiến sĩ tiếp tục nắm chắc tình hình tư tưởng nhân dân khu vực biên giới.
Tham mưu cho cấp ủy, chính quyền giải quyết các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Tổ chức tuần tra, bảo vệ vững chắc hệ thống đường biên, cột mốc, giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ gắn bó máu thịt với nhân dân, xây dựng thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.
Làm tốt công tác đối ngoại biên phòng, xây dựng mối quan hệ hữu nghị, hợp tác, cùng phát triển với nước láng giềng.
Sau đó đồng chí cùng đoàn công tác đã đến thăm và trồng cây lưu niệm tại chùa Phật Tích, Trúc Lâm Bản Dốc.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, huyện Phục Hòa.
Và có buổi làm việc với huyện Phục Hòa về công tác phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng của huyện.
Vui mừng trước những kết quả đã đạt được của huyện Phục Hòa, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương mong rằng Phục Hòa tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng.
Lợi thế phát triển kinh tế cửa khẩu, phấn đấu đến năm 2020, Phục Hòa sẽ trở thành thị xã.
Đóng góp nhiều hơn cho sự phát triển kinh tế Cao Bằng nói riêng và cả nước nói chung.